Bộ Xây dựng dự báo là cuối năm nay hầu như không có căn khách sạn căn hộ hay còn được gọi là condotel tung ra thị trường.
Trước đó thì loại hình bất động sản này từng có thời gian bùng nổ vào những năm 2000.
Theo báo cáo về thị trường bất động sản quý 3 của Bộ Xây dựng, cả nước có 19 dự án với trên 15.000 căn được Cục Quản lý Hoạt động Xây dựng thẩm định.
Đáng chú ý, cơ quan này chỉ thẩm định 198 căn condotel, không có căn biệt thự du lịch và officetel nào được thẩm định.
Cùng đó, Cục Giám định Nhà nước và Chất lượng Công trình xây dựng đã chấp thuận nghiệm thu đưa vào sử dụng 37 dự án với tổng số 15.700 căn nhà ở, 1.900 căn hộ du lịch, 107 căn văn phòng kết hợp lưu trú.
Ngoài ra, theo một số đơn vị hoạt động trong ngành dịch vụ bất động sản cho biết, cách đây 2 đến 3 năm, khi Condotel bùng nổ tại Việt Nam.
Cam kết lợi nhuận là một chính.
Độc chiêu để hút khách hàng. Chính điều này đã dẫn đến cuộc chạy đua giữa các dự án về mức lợi nhuận cam kết để cạnh tranh.
Tuy nhiên, thời gian tới chắc chắn sẽ có thêm các trường hợp dự án Condotel không thể đáp ứng được mức lợi nhuận cam kết.